Những nội dung quan trọng có trong công điện số 1470 của Thủ tướng Chính phủ vừa được ban hành ngày hôm nay 26 tháng 10, trong đó yêu cầu các bộ ngành địa phương liên quan triển khai ứng phó khẩn cấp với bão số.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đây là cơn bão có cường độ rất mạnh, phạm vi ảnh hưởng rộng.
Và từ đêm mai ngày 27 tháng 10, bão sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến ven biển và đất liền các tỉnh khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Mức độ tàn phá của cơn bão này có thể tương đương hoặc mạnh hơn bão số 12 năm 2000.
Để chủ động ứng phó với bão, hạn chế thiệt hại, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ, ngành, địa phương theo chức năng và nhiệm vụ được giao.
Chủ động tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, kịp thời chỉ đạo triển khai công tác ứng phó, bảo đảm an toàn cho người.
phương tiện hoạt động trên biển đảo, nhất là bảo đảm an toàn cho người.
Tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển và tại nơi tránh trú, sẵn sàng sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Không bảo đảm an toàn trước khi bão ảnh hưởng trực tiếp, triển khai công tác bảo vệ nhà cửa, công trình, đê điều, hồ đập.
Bảo vệ các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Chỉ đạo đôn đốc các bộ ngành địa phương triển khai các biện pháp cụ thể ứng phó với bão, lũ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo xử lý những vấn đề vượt thẩm quyền.
Các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường công tác thông tin truyền thông để người dân biết.
Chủ động phòng chống, giảm thiểu thiệt hại do bão lũ gây ra.
Thưa quý vị, phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp khẩn với Tổng cục Khí tượng Thủy văn vào sáng nay 26 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các cấp các ngành quán triệt tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Tại công điện số 1470 về việc triển khai ứng phó với bão số 9 đang chuẩn bị đổ bộ vào miền Trung vào ngày mai.
Các địa phương trong cả nước, các cơ quan có liên quan, đặc biệt là Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão Trung ương.
Ủy ban tìm kiếm cứu nạn, Ủy ban phòng chống thiên tai đều phải có phương án cụ thể để giải quyết tốt nhất cho người dân.
Và các địa phương giảm thiểu thiệt hại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh công tác dự báo phải thường xuyên thông tin kịp thời.
Liên tục đến các cấp, các ngành, nhất là các cơ quan có chức năng phòng chống bão lũ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh công tác dự báo phải thường xuyên, thông tin kịp thời.
Liên tục đến các cấp, các ngành, nhất là các cơ quan có chức năng phòng chống bão lũ.
Từ trung ương đến địa phương để có phương án chủ động kịp thời ứng phó.
Bão số 9 vào bờ vẫn giữ ở cấp 12, giật trên cấp 12.
Và như vậy, miền Trung Việt Nam bão chồng bão.

Cả các cơ quan của chúng ta đều phải nêu cao tinh thần trách nhiệm trước nhân dân.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do bão lũ gây ra, đặc biệt bão số 9.
Vào ngay sau đây.
Từ dự báo chúng ta.
Đề cao cảnh giác, có biện pháp phòng chống, ứng phó, chủ động trước khi bão đến, lũ đến.
Thủ tướng yêu cầu các phương tiện thông tin đại chúng từ trung ương đến địa phương.
Cần dành thời lượng cần thiết để thông tin đến nhân dân và các cấp, các ngành.
Nhằm quán triệt tinh thần có bão lớn không được chủ quan.
Khi hiểu được tình hình thì sẽ có phương án phòng chống tốt nhất.
Cần có biện pháp ngay từ bây giờ để bảo đảm an toàn.
Hồ đập và tính mạng tài sản của nhân dân.
Là phải bảo vệ cho được cái tính mạng tài sản của nhân dân khi mà có lũ lụt quay trở lại trong dịp này.
Tình trạng lở đất sụt núi ở miền Trung có thể xảy ra.
Đây là cái yêu cầu phải di dời các đơn vị và nhân dân ở vùng nguy hiểm ra khỏi.
Không để ảnh hưởng đến tính mạng. Khi vào mưa.
Liên tục thì việc sạt núi là bình thường.
Cái việc thứ hai là phải sơ tán dân ở những vùng ven sông, ven biển.
Nơi có thể bão đi qua thì ảnh hưởng đến bão.
Và thứ ba, đặc biệt là hồ đập.
Thì tôi xin nhắc lại rằng tình hình hồ đập hiện nay miền Trung xuống cấp.
Đã báo động cái tình trạng là ngập nước.
Cần phải xả, theo dõi cách thường xuyên.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan chức năng.
Cũng như quân đội, công an và các cơ quan phòng chống thiên tai khác từ trung ương đến địa phương.
Sẵn sàng có phương án hỗ trợ cho địa phương và nhân dân các vùng bão lũ.
Và đặc biệt bảo đảm tính mạng và giảm thiểu tối đa thiệt hại của nhân dân.
Cơn bão số 9 được nhận định là cơn bão mạnh nhất từ đầu mùa bão năm nay.
Và có thể là trong cả mùa bão năm nay.
Bão số 9 có tốc độ di chuyển nhanh và sức gió giật cấp 14.
Được cho là mạnh hơn cả cơn bão Damrey vào năm.
2017 gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Bão số 9 sẽ di chuyển nhanh, có cường độ rất mạnh.
Toàn bộ khu vực Biển Đông đều có thể chịu ảnh hưởng của bão.